Liên đoàn Lao động Thành phố Hồ Chí Minh vừa tổ chức buổi lễ trao tặng vé xe cho công nhân các tỉnh thành đang sống và làm việc tại Thành phố Hồ Chí Minh về quê đón Tết, đồng thời kỷ niệm 10 năm chương trình Tấm vé nghĩa tình.
Năm qua, chương trình Tấm vé nghĩa tình nhận được sự quan tâm của hơn 11 lượt doanh nghiệp, hỗ trợ 269.371 vé trao tặng cho công nhân lao động về quê dịp Tết, với tổng số tiền huy động được gần 180 tỷ đồng.
Nhiều doanh nghiệp đã tự chăm lo chương trình tấm vé nghĩa tình cho công nhân, 100% tiền vé cả lượt về và lượt đi.
Năm nay, Liên đoàn Lao động thành phố tổ chức trao 4.068 vé xe và 4.068 phần quà với tổng số tiền giá trị 4,5 tỷ đồng.
Chương trình tổ chức tại 6 địa điểm trong các khu chế xuất, khu công nghiệp trên địa bàn thành phố. Và xin được chúc mừng các cá nhân đã có nhiều thành tích đóng.
Lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh cũng đã đến thăm hỏi, gửi lời chúc sức khỏe đến anh chị em công nhân.
Nhiều công nhân bày tỏ xúc động trước quan tâm của lãnh đạo.
Thành phố, đồng thời cho biết sẽ cố gắng quay trở lại làm việc tốt hơn.